Vào chiều ngày 10 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 6 đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Sơn La vào Đắk Nông.
Đây là vụ án mua bán ma túy trái phép có số lượng lớn nhất từ trước đến nay bị triệt phá trên địa bàn tỉnh.
Các đối tượng bị đưa ra truy tố xét xử gồm Thảo Thị Lang, Mùa Thị Rủ cùng chú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Mùa Thị Xua, Tráng A Páo, Giàng Thị Mái cùng chú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, Sùng A Súa chú tại huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Theo cáo trạng, tháng 9 năm 2020, nhờ Sùng A Súa kết nối, Thào Thị Lang thỏa thuận sẽ mang ma túy từ Sơn La vào Đắk Nông bán cho Mùa Thị Xua.
Lang đã rủ thêm Sồng Thị Số và Mùa Thị Rủ cùng tham gia.
Sau đó ba đối tượng đã mang 4 bánh heroin và gần 2 kg ma túy đá vào Đắk Nông giao cho Xua.
Tuy nhiên khi cả nhóm đi đến địa phận xã Đắc Rơ Măng, huyện Đắk Long thì bị bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt hai bị cáo Thảo Thị Lang, Mùa Thị Xua cùng mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy, tuyên phạt Mùa Thị Rủ mức án tù chung thân, Sùng A Súa 20 năm tù, Tráng A Páo 14 năm tù và Giàng Thị Mái 9 năm tù.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, thời gian gần đây, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, các đối tượng phạm tội về ma túy hoạt động ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa chống dịch hiệu quả, trên trận tuyến phòng chống ma túy, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã tăng cường bám sát địa bàn.
Chủ động xây dựng kế hoạch mở các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công trấn áp tội phạm ma túy và đã đạt nhiều kết quả đáng khích lệ, ghi nhận tại Công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện đấu tranh thành công 262 vụ phạm tội về ma túy, bắt giữ 559 đối tượng, thu giữ 13,8 kg ma túy tổng hợp, 278,2 gam cần sa cùng nhiều vũ khí quân dụng và tài sản trị giá hàng tỷ đồng.
Đây là kết quả đã đạt được của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Hậu.
Trú tại Bình Định khi đối tượng đang lẩn trốn ở quê và di lý về Đà Nẵng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó Nguyễn Văn Hậu và Mai Quốc Thắng, Huỳnh Thanh Tín, Nguyễn Lê Anh Tuấn.
Đều là đồng hương và ra Đà Nẵng để làm việc.
Trong quá trình sinh hoạt, Thắng và Tín nợ tiền của Hậu nhưng lâu ngày không trả.
Thậm chí còn có lời lẽ khiêu khích.
Hậu đã chuẩn bị dao, khi chở cả nhóm đi làm về thì rút dao đâm vào bụng Thắng.
Khiến nạn nhân bị thương và đuổi theo đâm Tín nhưng không được, cho nên đã lấy xe của Tín để bỏ chạy.
Công an quận Cẩm Lệ đã khẩn trương vào cuộc truy xét và phát hiện bắt giữ Hậu.
Tại một địa điểm ở Bình Định.
Thưa quý vị, cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin thì mạng xã hội trở thành thị trường rộng lớn.
Với đủ các loại dao.

Vi lừa đảo.

Hội rất khó phát hiện.
Thêm một thủ đoạn mới mà chúng tôi muốn cảnh báo tới quý vị đó là lừa đảo xin tích xanh hay còn gọi là dấu xác thực cho Facebook.
Mới đây, Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Mạnh, sinh năm 1990.
Chú xã Duy Nghĩa, Duy Xuyên về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra xác định tháng 10 năm 2021, Mạnh chủ động làm quen với một phụ nữ là chủ đơn vị phẫu thuật thẩm mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và hứa hẹn giúp lên tích xanh, tăng tương tác cho tài khoản Facebook cá nhân, fanpage kinh doanh của chị này.
Sau khi nạn nhân chuyển số tiền 15 triệu đồng cho Mạnh để được giúp lên tích xanh, thì đối tượng đã chiếm đoạt sử dụng và không thực hiện các thỏa thuận.
Với thủ đoạn tương tự, Mạnh đã lừa đảo nhiều bị hại khác. Đối tượng còn chiếm quyền truy cập vào các tài khoản Facebook nhờ xin tích xanh và đòi tiền chuộc.
Trong thời gian khoảng tầm một tuần thì hai bên có nhắn tin, cũng có gọi điện messenger nói chuyện.
Nói chung là em, ví dụ như em thấy Facebook của chị đã có khả năng, có điều kiện là lên được tích xanh.
Em làm bên dịch vụ Facebook, em làm bên có làm bên Dấu Tích Xanh.
Ví dụ như chị cần thì em sẽ giúp chị làm dịch vụ lên tích xanh. Chị đồng ý thì em mới nhận làm.
Tích xanh Facebook thể hiện cho sự công nhận và xác minh quyền sở hữu của Facebook dành cho tài khoản cá nhân và fanpage.
Dấu tích xanh thể hiện cho cá nhân hoặc thương hiệu có ảnh hưởng tới cộng đồng.
Chính vì những lợi ích của tích xanh mà nhiều người muốn Facebook của mình có được.
Với thủ đoạn xin dấu tích xanh này.
Kẻ gian không chỉ lừa đảo lấy tiền dịch vụ làm tích xanh mà còn lấy được giấy tờ cá nhân.
Từ đó chiếm đoạt trang fanpage của các cá nhân để tống tiền hoặc bán cho người khác kiếm lời.
Bị hại mà các đối tượng nhắm đến là những nghệ sĩ, người nổi tiếng, những người kinh doanh.
Em thấy Facebook của người ta có lượt theo dõi cao và tương tác.
Nói chung là thấy người ta có kinh doanh.
Nên là mới tiếp cận và giới thiệu dịch vụ về tích xanh.
Loại tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao thì người bị hại thường là ở xa.
Khi các đối tượng này sử dụng công nghệ cao thì thường che giấu các hành vi vi phạm của mình.
Để phát hiện được cái tội phạm này thì chúng tôi cũng phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an tỉnh.
Chủ động nắm được các biện pháp nghiệp vụ mới để.
Chủ động để phát hiện, nắm bắt các thủ đoạn mới của các loại đối tượng này.
Có được tích xanh cho tài khoản Facebook là những điều ai cũng mong muốn.
Tuy nhiên, không phải ai cũng đáp ứng được đủ những điều kiện để có được tích xanh này.
Chính vì vậy, người dân cần cảnh giác với các thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng để tránh tiền mất, tật mang.
Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày hôm nay, cháy lớn đã xảy ra tại một nhà dân ở phố Giáp Nhị, phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, trong gia đình có 3 người mắc kẹt và rất may lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt chữa cháy và đưa các nạn nhân.

60 m hai dạng nhà ống gồm 3 tầng và nằm sâu trong ngõ. Đám cháy kèm theo tiếng nổ.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xuất một xe máy, một xe chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tới hiện trường.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 5 cũng chi viện hai xe chữa cháy cùng với cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt.
Vào thời điểm xảy ra cháy, anh Sáu Văn Tuynh sinh năm 1987 cùng với hai con nhỏ đã bị mắc kẹt.
Lực lượng chức năng kịp thời dập tắt đám cháy, cứu ba người ra ngoài an toàn và ngăn không để cho cháy tiếp tục lan sang các hộ dân xung quanh.
Như vậy là trong tháng 3, Công an quận Hoàng Mai đã trực tiếp cứu nạn cứu hộ thành công 3 vụ cháy nhà dân, cứu an toàn.